Đến chiều ngày 22 tháng 10, 13 tỉnh thành miền Tây đã công bố cấp độ dịch.
Trong đó duy nhất thành phố Cần Thơ có cấp độ 1, các địa phương còn lại đều ở cấp độ 2.
Hiện một số tỉnh thành có tuyến quốc lộ 1 chạy qua như Long An, thành phố Cần Thơ, Hậu Giang đã tháo dỡ chốt kiểm soát dịch.
Đối với những tỉnh vẫn giữ chốt ở cửa ngõ, Ủy ban nhân dân tỉnh giải thích là kiểm soát về mặt khai báo y tế.
Tiêm vaccine để có hướng dẫn và áp dụng biện pháp cách ly hoặc tự theo dõi sức khỏe tại nhà đối với từng trường hợp.
Nhiều người dân thắc mắc từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh thành miền Tây sẽ di chuyển theo dõi sức khỏe, cách ly như thế nào.
Theo Chủ tịch Tp hcm Phan Văn Mãi, thành phố sẽ công bố cấp độ dịch ngày 25 tháng 10.
Còn theo Sở Y tế thành phố, đánh giá nguy cơ dịch trên địa bàn đang ở cấp độ 2.
Nếu dịch tp hcm ở cấp độ 2 thì đối chiếu với quy định tại các tỉnh miền Tây như sau.
Thành phố Cần Thơ quy định đối với việc kiểm soát người đến, về từ địa bàn có dịch ở cấp độ 1, 2 thì không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Người dân phải cung cấp thông tin trung thực theo yêu cầu của lực lượng chức năng tại điểm hỗ trợ khai báo y tế của thành phố.
Người dân phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày và luôn thực hiện 5K.
Người đến Cần Thơ phải khai báo y tế.
Cam kết thực hiện biện pháp tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Bạc Liêu quy định người về từ khu vực nguy cơ trung bình cấp 2, người chưa tiêm vaccine phải cách ly 7 ngày.
Sau đó theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày, thực hiện xét nghiệm theo hướng dẫn của Sở Y tế.
Việc cách ly được thực hiện tập trung hoặc tại nhà, nơi lưu trú.
Nếu đảm bảo điều kiện, người chưa tiêm vaccine thì ưu tiên cách ly tập trung.
Đối với người không thể tự chăm sóc, người từ 60 tuổi trở lên có bệnh nền, thai phụ.
Người dưới 18 tuổi được cách ly tại nhà.
Tất cả trường hợp còn lại không phải cách ly y tế và đi lại không hạn chế.
Điểm đáng lưu ý là người dân trở về từ các khu vực chưa công bố cấp độ dịch.
Hoặc chưa xác định cấp độ dịch có nhu cầu vào Bạc Liêu được đến từ khu vực nguy cơ cao cấp 3.
Bến Tre, người về từ vùng cấp độ 1 2 được đi lại.
Đồng Tháp, người dân đi từ ngoài tỉnh về lưu trú.
Đối với người từ vùng dịch cấp 1 2 đến hoặc đi qua vùng dịch cấp 1 2 khi di chuyển.
Đi lại phải đảm bảo 5K, không tập trung quá số lượng người tương ứng với cấp độ dịch.
Khai báo y tế, quét mã QR tại các chốt kiểm soát dịch.
Cà Mau, người đến từ khu vực nguy cơ thấp cấp 1, khu vực trung bình cấp 2.
Thì được cho vào tỉnh, không thực hiện cách ly.
Vĩnh Long, người về Vĩnh Long từ cấp độ 1 2, người tiêm đủ liều vaccine.
Liều cuối ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Được khuyến cáo có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Khai báo y tế, quét mã QR tại chốt kiểm dịch.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho sốt khó thở, đau rát.
Thì khai báo cho cơ quan y tế theo dõi.
Người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine.
Khuyến cáo có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Khai báo tại chốt, tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày.
Xét nghiệm sàng lọc theo kế hoạch của cơ quan y tế.
An Giang quy định người đến về từ địa phương có mức độ dịch.
Ở cấp 1 và cấp 2 được đi lại bình thường.
Chủ tịch ubnd tỉnh Trà Vinh quy định từ giờ ngày 23 tháng 10.
Người dân trên địa bàn tỉnh được lưu thông, đi lại bình thường.
Tại các chốt kiểm tra y tế cửa ngõ ra vào tỉnh.
Không phải xin phép cơ quan chức năng về việc ra vào địa bàn tỉnh.
Trà Vinh quy định người về từ vùng 1 2 nếu đã tiêm đủ liều vaccine.
Mũi cuối tối thiểu 14 ngày hoặc khỏi COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày.
Xét nghiệm kháng nguyên vào ngày thứ nhất.
Người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 14 ngày.
thực hiện xét nghiệm hai lần
Sóc Trăng, người từ ngoài vào địa bàn tỉnh nếu có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine.
Mũi hai đã tiêm ít nhất 14 ngày hoặc khỏi covid mười chín không quá 6 tháng.
Và đến từ vùng không có dịch.
Nếu đến từ vùng có dịch phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính.
Thì không phải cách ly.
Khi di chuyển trong nội tỉnh phải tuân theo các quy định của ngành chức năng.
Các trường hợp còn lại khi vào tỉnh Sóc Trăng.
Phải cách ly tập trung hoặc tại nhà theo quy định.
Ủy ban nhân dân cấp huyện quyết định theo quy định của Bộ Y tế.
Người từ vùng đã công bố cấp độ dịch 1 2 khi vào tỉnh.
Không phải cách ly tập trung.
Theo đó, người về từ vùng dịch cấp độ 1, 2 sẽ hướng dẫn người dân khai báo y tế.
Sở Y tế Hậu Giang khuyến cáo người dân về tỉnh phải khai báo y tế trung thực.
Chịu trách nhiệm về nội dung khai báo.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định của địa phương.
Người đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4.
Hoặc vùng phong tỏa và trường hợp nghi ngờ.
Hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
Đến từ địa bàn có dịch cấp độ ba.
Phải có kết quả test nhanh âm tính.
Còn giá trị trong 48 giờ.
Hoặc xét nghiệm PCR có giá trị trong 72 giờ.
Người về từ địa bàn có dịch cấp độ 1 2.
Thì không yêu cầu xét nghiệm.
Tỉnh Tiền Giang cho rằng trường hợp không chứng minh được mình.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 1 2.
Thì phải có kết quả test nhanh âm tính.
Có giá trị trong 48 giờ.
Hoặc xét nghiệm PCR có giá trị trong 72 giờ.
Từ khi lấy mẫu.
Kiểm soát người đến về Tiền Giang.
Người từ địa bàn có dịch.
Như nói trên, về Tiền Giang thì thực hiện cách ly.
Xét nghiệm, giám sát cụ thể.
Người tiêm đủ hai liều vaccine.
Liều cuối đã qua 14 ngày hoặc khỏi covid mười chín.
Có giấy xác nhận không quá 6 tháng.
Phải thực hiện cách ly tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú 7 ngày.
Người tiêm một mũi vaccine.
Thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày.
Nếu xét thấy cách ly tại nhà không đảm bảo điều kiện.
Yêu cầu cách ly và công tác phòng chống dịch.
Thì cách ly tập trung, xét nghiệm hai lần.
Sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 7 ngày.
Người chưa tiêm vaccine cách ly tập trung mười bốn ngày.
Thực hiện xét nghiệm 4 lần.
Sau đó theo dõi sức khỏe thêm 14 ngày.
Ubnd tỉnh Tiền Giang quy định.
Toàn bộ chi phí cách ly tập trung và chi phí xét nghiệm.
Đối với cách ly tại nhà do cá nhân tự chi trả.
Khoảng hơn 700 người dân đã được Bộ Tư lệnh tp hcm.
Phối hợp với địa phương đưa về các tỉnh miền Tây.
Trong sáng 21 tháng 10.
Đó là những người có nguyện vọng trở về quê.
vì gặp khó khăn do dịch bệnh covid mười chín.
Người đi thăm gia đình.
Chữa bệnh rồi kẹt lại tp hcm.
Khi dịch bệnh bùng phát.
Bộ Tư lệnh tp hcm sắp xếp người dân về miền Tây.
Thành hai nhóm gồm.
Nhóm đi xe giường nằm kèm xe vận tải quân sự.
Chở phương tiện.
Nhóm tổ chức đi xe máy theo nguyện vọng người dân.
Có cảnh sát giao thông theo sát.
Cơ quan chức năng tp hcm.
Tặng mỗi trường hợp về quê.
Một phần quà gồm nước uống.
Sữa, bánh ngọt, khẩu trang.
Đồng thời tập đoàn Phương Trang hỗ trợ 23.

Hàng chục xe vận tải quân sự.
Vận chuyển phương tiện giúp người dân di chuyển.
Từ bến xe miền Tây tp hcm về địa phương.
Một người dân cho biết.
Xa nhà mấy tháng trời, tôi nóng ruột lắm rồi.
Tôi chỉ mong mong mau về nhà.
Đặng còn coi sóc nhà cửa.
Nghe nói mấy anh bộ đội có xe đưa về.
Con tôi nhanh chóng đi đăng ký.
Thiệt may mắn quá.
Thượng tá Nguyễn Thanh Phong.
Chủ nhiệm chính trị Bộ Tư lệnh tp hcm cho biết.
Bộ Tư lệnh thành phố triển khai sắp xếp.
Thành hai nhóm gồm.
Một nhóm đi xe giường nằm.
Kèm xe vận tải quân sự chở phương tiện.
Một nhóm tổ chức đi xe máy.
Theo nguyện vọng người dân.
Có cảnh sát giao thông tp hcm.
Cùng tỉnh, thành phố miền Tây bám sát.
Về tới địa phương.
Ban chỉ huy quân sự cùng cơ quan có thẩm quyền.
Ở địa bàn sẽ chịu trách nhiệm tiếp nhận.
Hỗ trợ người dân thực hiện cách ly.
Theo dõi y tế đúng quy định.
Hầu như bà con đăng ký về quê đúng tinh thần.
Chủ trương vận động từ cơ quan chức năng.
Đa phần người về là phụ nữ.
Trẻ em, người già.
Những người có sức khỏe ở lại tp hcm.
Tiếp tục lao động sản xuất.
Ban đầu, số lượng người đăng ký.
Lên đến hơn 1 người.
nhưng sau đó giảm dần còn 800.
Tổ chức đưa người dân từ tp hcm về quê.
Là hoạt động nhất cử lưỡng tiện.
Vừa giúp người về phấn khởi.
Vừa giúp người ở lại an tâm.
Thượng tá Nguyễn Thành Phong nhận định.
Trước đó, Bộ Tư lệnh.
Tp hcm đã tổ chức đưa hơn 1 người.
Từ tp hcm về thành phố Huế.
Tỉnh Tuyên Quang.